Quý vị thân mến, ngày hôm nay trước khi đi làm, quý vị hãy nhớ mang theo bên mình những vật dụng che mưa cần thiết.
Bởi sáng sớm nay, nhiều nơi tại Bắc Bộ được dự báo sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm, có nơi sẽ trên 120 mm.
Vùng núi đề phòng nguy cơ cao có thể xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Và đến trưa chiều mưa sẽ giảm, đan xen có những khoảng nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày trên toàn khu vực.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ C, tiết trời khá dễ chịu.
Còn đối với phía Nam, thời tiết Tây Nguyên và Nam Bộ không có nhiều sự thay đổi.
Chủ đạo ban ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Nhưng lượng mưa cũng không quá lớn, cường độ không mạnh và diện mưa cũng không rộng.
Tuy nhiên có xu hướng giảm và người dân trên khu vực vẫn hết sức lưu ý trong cơn dông.
Đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.